Để chủ động phòng chống lụt bão, ứng phó với các tình huống thiên tai và xử lý sự cố lưới điện nhanh.
Để cung cấp điện trở lại cho khách hàng, sáng nay Công ty Điện lực thành phố Đà Nẵng tổ chức diễn tập.
Xử lý sự cố phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn hai mươi.
Hơn 300 công nhân của 6 đơn vị trực thuộc đã được ngành điện huy động tham gia diễn tập.
Tình huống giả định được đặt ra là do ảnh hưởng của cơn bão, một trụ điện bị gãy.
Dẫn đến mất điện phụ tải diện rộng trên địa bàn hai quận trung tâm.
Trong quá trình xử lý sự cố, một công nhân đã gặp phải chấn thương nặng.
Để kịp thời khắc phục hậu quả của cơn bão, Điện lực Đà Nẵng đã chỉ đạo các đơn vị.
Nhanh chóng triển khai, huy động tối đa nhân vật lực, tiếp cận hiện trường, phân tích.
Đánh giá nguyên nhân sự cố, cô lập khu vực sự cố và khôi phục điện lưới.
Đồng thời khẩn trương bố trí đội ngũ y tế, sơ cấp cứu nạn nhân tại chỗ.
Đây là hoạt động được ngành điện thành phố Đà Nẵng tổ chức thường niên nhằm đánh giá thực hiện.
Khả năng phản ứng tình huống, kỹ năng xử lý sự cố, bảo đảm nguyên tắc thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ.